Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh trong mạng lưới thành phố thông minh ở ASEAN, cơ hội và thách thức.
Tại hội thảo, đại diện các quốc gia đang xây dựng thành phố thông minh chia sẻ nhiều kinh nghiệm quý.
Trong việc xây dựng và phát triển, những cơ hội và thách thức trong thời đại công nghệ 4.
Qua đây, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh có cái nhìn tổng quan về các mô hình đô thị thông minh trong khu vực.
Từ đó vạch ra hướng đi đúng đắn cho việc phát triển đề án xây dựng thành phố thông minh.
Đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn.
Được công bố vào cuối năm 2017.
Trong đó, mục tiêu tổng quát cho giai đoạn 2017 đến 2020 là đảm bảo tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Hướng đến kinh tế tri thức, kinh tế số, quản trị đô thị hiệu quả trên cơ sở dự báo.
Nâng cao chất lượng môi trường sống và làm việc, tăng cường sự tham gia giám sát của người dân.